Bên cạnh đó, các tỉnh, thành phố cũng thành lập tổ công tác liên ngành kiểm tra việc triển khai áp dụng hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng tại các cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu, thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật đối với các trường hợp sai phạm, không thực hiện hoặc cố tình không thực hiện.
Cập nhật biểu lãi suất tiết kiệm tại các ngân hàng trong những ngày đầu tháng 3 cho thấy xu hướng giảm tiếp tục được ghi nhận với nhiều kỳ hạn.
Nếu như dịp sau Tết Nguyên đán, một vài ngân hàng vẫn còn giữ ở mức lãi suất là 6% một năm đối với các khoản gửi 12 tháng, thì đến tháng 3 này không còn ngân hàng nào áp dụng mức lãi suất từ 6% một năm đối với các khoản tiền gửi thông thường.
Đối với tiền gửi tiết kiệm thông thường kỳ hạn 12 tháng, một số ngân hàng đang niêm yết lãi suất cao nhất chỉ ở mức là 5,1% một năm cho đến 5,5% một năm.
Dự báo về xu hướng lãi suất, các chuyên gia nhận định.
Lãi suất tiền gửi.
Sẽ khó tiếp tục giảm mạnh.
Lãi suất tiền gửi 12 tháng vào cuối năm nay dự báo là ở mức khoảng 5,5% một năm, tăng 50 điểm cơ bản so với năm ngoái.
Trong khi đó, lãi suất cho vay đối với các khoản vay hiện tại có thể có khả năng giảm thêm 50 đến 100 điểm cơ bản trong nửa đầu năm nay.
Theo Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, sự sôi động của hoạt động du lịch cùng với kết quả đón khách quốc tế trong 2 tháng đầu năm nay.
Cho thấy sự phục hồi rất tích cực của ngành du lịch Việt Nam.
Theo đó, tính chung tổng số khách quốc tế trong 2 tháng đầu năm nay đạt hơn 3 triệu lượt, tăng 68,7% so với cùng kỳ năm trước.
Hàn Quốc tiếp tục là thị trường gửi khách lớn nhất với 844.000 lượt, chiếm 27,7%.
Trung Quốc xếp ở vị trí thứ hai đạt 538.000 lượt.
Đài Loan ở vị trí thứ ba là 198.000 lượt.
Tiếp theo là Mỹ.
156.000 lượt. Top 10 thị trường lớn nhất của du lịch Việt Nam còn có Nhật Bản, Úc, Malaysia, Ấn Độ, Campuchia và Thái Lan.
Những con số ấn tượng trên là kết quả quá trình thực hiện nhiều giải pháp.
Đặc biệt là hiệu quả tác động rõ ràng từ chính sách thị thực áp dụng từ ngày 15 tháng 8.
Nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày cho các nước được miễn thị thực đơn phương.
Và thực hiện cấp thị thực điện tử cho tất cả các nước với thời hạn tạm trú lên đến 90 ngày.
Đối lập với gam màu buồn của xuất khẩu cá tra Việt Nam vào năm ngoái, hai.
Tháng đầu năm nay, đa số các thị trường chính đều ghi nhận loại cá này đang đà tăng trở lại.
Cụ thể là tháng 1, cá tra xuất khẩu đạt 165 triệu đô la Mỹ, gần cuối tháng 2 đạt khoảng 200 triệu đô la Mỹ.
Tháng đều tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu cá tra tăng mạnh là do nhu cầu tiêu dùng ở một số quốc gia nhập khẩu chính cá tra của Việt Nam.
Đang có chiều hướng tăng, nhất là Trung Quốc, thị trường nhập khẩu nhiều cá tra nhất từ Việt Nam.
Từ tháng 1 đã nhập tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Hay như thị trường Mỹ sau 11 tháng của năm 2023 sụt giảm liên tục vì tồn kho chờ tiêu thụ.
Thì từ tháng 12 của năm ngoái đến nay đã giãn lượng hàng tồn.
Việt Nam sẽ đón lượng lớn nguồn cung văn phòng mới vào năm.
Nay, trong đó tập trung chủ yếu tại hai thị trường văn phòng chính, đó là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Đây được nhận định trong báo cáo triển vọng thị trường văn phòng châu Á Thái Bình Dương năm 2024.
Vừa được công ty dịch vụ bất động sản toàn cầu Cushman Wakefield công bố.
Tại thị trường Hà Nội dự kiến sẽ đón tổng cộng là khoảng 80.700 m2 nguồn cung mới trong năm nay.
Chủ yếu nằm ở các quận xung quanh khu vực trung tâm thành phố.
Ngoài ra, khoảng 100.000 m2 văn phòng hạng A mới.
dự kiến sẽ đi vào hoạt động trong giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi bảy
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, nguồn cung hạng A mới dự kiến tại khu vực trung tâm thành phố, quận 1.
Vào năm 2024-2025, nằm ở ba dự án đóng góp tổng cộng là 118.700 m2 diện tích văn phòng cao cấp cho thị trường.
Khoảng 81.000 m2 nguồn cung hạng A bổ sung cũng được dự kiến hoàn thành từ khu vực ngoài trung tâm.
Trong giai đoạn 2024 2025.
Theo Cushman Wakefield, bất ổn kinh tế thế giới đã ảnh hưởng đến nhu cầu văn phòng nói chung ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi khách thuê ngày càng quan tâm hơn đến chi phí.
Tỷ lệ hấp thụ sẽ tăng dần từ năm nay nhờ nguồn cung mới chất lượng cao hơn và điều kiện kinh tế được cải thiện.
Tại Hà Nội, nguồn cung mới rất dồi dào, thị trường dự kiến sẽ thuận lợi cho khách thuê trong thời gian tới.
Trung bình, tổng nguồn cung của Hà Nội được dự báo sẽ tăng trưởng 3,5% mỗi năm.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bảy
Với việc nguồn cung hạn chế, giá căn hộ tăng cao liên tục trong khi thị trường căn hộ chung cư.
Tại các thành phố lớn như là Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh gần như vắng bóng tại các dự án mới.
Có giá là từ 40 cho đến 50 triệu đồng một mét vuông.
Trong bối cảnh đó, nhiều người dân lựa chọn tìm mua những dự án chung cư cũ.
Khiến cho thị trường này trở nên sôi động ngay từ những tháng đầu năm.
Như trường hợp của chị Minh Thư là một nhân viên văn phòng, nhu cầu muốn mua nhà để ổn định cuộc sống.
Với nhu cầu đó, chị và gia đình đã đi khảo sát rất nhiều dự án bất động sản mới ra.
Ở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, với việc giá bán căn hộ tăng chóng mặt trong thời gian qua và ít sự lựa chọn.
Tài chính lại có hạn, nên chị chuyển hướng tìm mua lại những căn chung cư đã qua sử dụng.
Từ 3 đến 5 năm để phù hợp.
Với tình hình tài chính gia đình.
Gia đình mình đã đi tìm nhà cũng trong có một thời gian cũng khá lâu rồi.
Mà muốn là muốn tìm các cái lựa chọn ở các quận Cầu Giấy hay Thanh Xuân.
Nhưng thật ra các cái khu vực đấy thì khá là ít lựa chọn.
Và các cái sản phẩm mới thì cũng phải rơi từ khoảng 50 đến 60 triệu trở lên.
Cân đối về kinh tế và tình hình tài chính thì mình thấy là các cái việc tôi mua nhà đã qua sử dụng rồi.
Nghĩa là cái chung cư cũ thì giá có tăng nhưng mà tăng không nhiều.
Phù hợp với cả tình hình tài chính hơn và có một ưu điểm nữa là.
Các cái nhà đấy họ đảm bảo về pháp lý và có thể dọn về ở luôn.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, trong quý 4 năm 2000.
Các căn hộ có giá trị từ 51 triệu đến 70 triệu đồng một mét vuông.
Chiếm 63% nguồn cung mới.
Hiện tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nguồn cung sơ cấp từ chủ đầu tư hiện nay chủ yếu đều thuộc phân khúc căn hộ.
Có giá từ ba.

Sản tăng quá cao, vượt quá so với mức chi trả của đại đa số người dân.
Khiến việc lựa chọn các căn hộ tại các trung cư cũ.
Đang là giải pháp đáp ứng được nhu cầu hiện tại của người dân.
Cái mức độ quan tâm tìm kiếm đối với là những căn hộ thứ cấp.
Nó có xu hướng nó cũng tăng lên nhiều hơn.
Nó có một số lý do chính.
Thứ nhất đó là cái lượng cung ra ngoài thị trường đối với dự án sơ cấp hiện tại.
Bây giờ nó đang khá là ít, nó khá là ít.
Đầu năm kể cả Hà Nội và Hồ Chí Minh thì nguồn cung ra ngoài thị trường nó không đáng kể.
Và khi mà giá sơ cấp tăng lên và không có nhiều nguồn cung.
Không có nhiều lựa chọn thì bắt buộc những cái người mà có nhu cầu.
Quay trở lại đối với lại cái mảng thứ cấp.
Chúng ta cũng nhận thấy là trên thị trường thứ cấp.
Khi mà dòng sản phẩm đã đi vào thị trường, đã hoàn thành, đã được sử dụng.
Thì nó là một cái dòng sản phẩm mà có thể nó sẽ không giá cao như thị trường sơ cấp.
Bởi là đã qua sử dụng thì đâu đó nó cũng có sẽ cái mức.
Tăng trưởng nó thấp hơn so với cái thị trường sơ cấp.
Thì đấy là lý do mà hiện nay chúng tôi nhận thấy là nhu cầu.
Đối với những cái chung cư đã qua sử dụng hay là trên thị trường thứ cấp thì nó đang gia tăng.
Theo nhiều chuyên gia, nhu cầu mua bán chung cư cũ Hà Nội.
Sẽ tiếp tục duy trì lượng giao dịch ổn định nhờ mức giá hấp dẫn.
Nhất là tại các quận huyện ngoài khu vực nội đô.
Với mức giá thấp hơn khu vực trung tâm và cơ sở hạ tầng giao thông ngày càng hoàn thiện.
Trong năm 2024, xu hướng này sẽ tiếp tục diễn ra.
Do nguồn cung bất động sản chưa có dấu hiệu cải thiện rõ rệt.
Và mức giá vẫn tiếp tục tăng cao.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Tại họp báo chính phủ vào chiều ngày hôm qua.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an trao đổi với báo chí cho biết.
Thông tin ban đầu do cơ quan điều tra cung cấp như sau.
Công ty Phúc Sơn hoạt động từ năm 2000.
Chủ yếu xây lắp ở huyện, sau đó vươn mình từ năm 2000.
Nhận được nhiều công trình từ Bắc tới Nam.
Đến nay có 21 dự án với tổng mức đầu tư là hơn 40.000 tỷ đồng.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Cơ quan điều tra đã phát hiện công ty này bỏ ngoài sổ sách.
Không kê khai tài chính, trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách.
Nhà nước trên 640 tỷ đồng và cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Ngoài ra, doanh nghiệp này còn có nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán.
Chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường nhưng đã bán thu tiền.
Không giao đất cho nhà đầu tư, gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Người phát ngôn Bộ Công an cũng cho biết thêm.
Theo cơ quan điều tra, Phó Tổng Giám đốc của công ty Phúc Sơn mới học xong lớp 4.
Đồng thời khẳng định cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ.
Mở rộng điều tra để xử lý đúng người, đúng tội và thu hồi tài sản.
Thủ đoạn giả danh người có chức vụ quyền hạn để lừa đảo.
Nhất là giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án vẫn tiếp tục xảy ra.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã nhiều lần tuyên truyền cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Qua vụ án được công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk triệt phá khi bắt quả tang một nữ đối tượng.
Lập tài khoản Facebook ảo, mạo danh lãnh đạo nhà nước.
Chạy án chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của bị hại.
Chúng tôi muốn quý vị tiếp tục nâng cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn mà các đối tượng hoạt động phạm tội.
Đó là Nguyễn Thanh Hoài, 27 tuổi, trú tại phường Trường An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo điều tra ban đầu, tháng 12 năm 2023, thông qua mối quan hệ xã hội.
Hoài có quen biết một người dân ở xã Cư Diêm Mờ Nông, huyện Cư Mờ Ga.
Quá trình lân la làm quen, Hoài biết được người này có em trai.
Đang bị công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Từ đó, Hoài đã nảy sinh ý định lừa chạy án để chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Hoài tự giới thiệu mình quen thân với một vị lãnh đạo cấp nhà nước.
Có thể giúp chạy án, miễn truy cứu trách nhiệm hình sự cho bị can.
Sau đó, Hoài lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và dùng hình của chính vị lãnh đạo nhà nước làm ảnh đại diện.
Rồi kết bạn nhắn tin với người nhà bị can.
Sau một thời gian đóng giả nhiều vai, nhắn tin qua lại, Hoài đã lấy được lòng tin và yêu cầu người nhà bị can đưa tiền để lo chạy án.
Vì tin tưởng nên từ tháng 1 đến tháng 2 năm 2024, người nhà bị can đã 5 lần đưa tổng số tiền 145 triệu đồng cho Hoài.
Đến cuối tháng 2 năm 2024, Hoài tiếp tục yêu cầu người nhà bị can đưa thêm 60 triệu đồng.
Do nghi ngờ bị Hoài lừa nên sau đó người nhà đã đến công an huyện Cư Mờ Ga trình báo.
Vào cuộc xác minh nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cư Mờ Ga đã tổ chức lực lượng trinh sát.
Theo dõi và bắt quả tang Hoài khi đang nhận thêm 59 triệu đồng của người nhà bị can.
Bản thân tôi là không có nghề nghiệp ổn định, cho nên tôi đã sử dụng một số nick ảo.
Zalo với Facebook dạo để mạo danh các cán bộ lãnh đạo của đảng để đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua người quen thì tôi biết em của anh Phú là đang bị bắt vì tội là cố ý gây thương tích ạ.
Cho nên tôi đưa ra cái thông tin gian dối là.
Tôi có người quen trong các vị lãnh đạo của Đảng nên tôi có thể chạy án được.
Tôi lừa đảo gia đình anh tổng số tiền là 204.
Triệu. Nhưng mà lần thứ sáu là khi tôi đang kiểm 59 triệu trên tay thì bị cơ quan chức năng bắt ạ.
Thì đối tượng này là có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Và lợi dụng mạng xã hội và đóng nhiều vai để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì sau khi tiếp nhận nguồn tin tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư M'gar đã áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức bắt quả tang trong quá trình đối tượng đang nhận 59 triệu đồng.
Đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, không để ảnh hưởng đến uy tín của lãnh đạo cấp cao cũng như cơ quan tổ chức.
Qua việc này thì chúng tôi khuyến cáo người dân không nhẹ dạ cả tin nghe theo các cái đối tượng lừa đảo.
Đặc biệt là dùng mạng xã hội đưa thông tin gian dối không có thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chúng tôi khuyến cáo người nhà các cái bị can trong các cái vụ án mà đang bị điều tra xử lý theo quy định của pháp luật thì không vì thiếu hiểu biết để bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Cư Mờ Ga đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý Nguyễn Thanh Hoài theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin kinh tế phương Nam từ trường quay.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra 7 cơ sở chiếu phim Mai, phát hiện 4 cơ sở vi phạm khi cho người chưa đủ 18 tuổi vào xem phim.
Thông qua rà soát đã phát hiện 4 cụm rạp vi phạm cho người chưa đủ 18 tuổi vào rạp xem phim Mai.
Trong số 7 cụm rạp được kiểm tra.
Hiện thanh tra sở chưa công bố tên của bốn cụm rạp vi phạm.
Thông tin này sẽ có trong quyết định xứ phạt chính thức được ban hành sau.
Hiện ngoài phim Mai, thanh tra sở chưa phát hiện các trường hợp vi phạm đối với những phim khác.
Vì đợt này trong các phim đang chiếu rạp cũng chỉ có phim Mai được phân loại 18 cộng.
Thanh tra sở đang tham mưu quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trình Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm ban hành trong tuần sau.
Mức xử phạt theo quy định là từ 60 đến 80 triệu đồng.
Thanh tra sở tham mưu mức phạt trung bình là 70 triệu đồng.
Thanh tra sở sẽ tiếp tục tổng hợp kết quả kiểm tra của các quận huyện tại tp hcm.
Để báo cáo thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu đánh giá tổng kết sau 2 năm thí điểm xe buýt điện.
Để chuẩn bị cho đấu thầu vào năm hai nghìn.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạng dịch vụ vận tải sinh thái Vinbus.
Chi nhánh tp hcm và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Tổ chức tổng kết 2 năm thí điểm dịch vụ vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt điện trên địa bàn thành phố.
Tỷ lệ trợ giá cho tuyến xe buýt điện D4 và các nguyên tắc hoạt động thí điểm.
Thực hiện theo đúng chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau đó, báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng thời, rà soát, đẩy nhanh tiến độ xây dựng bộ định mức kinh tế kỹ thuật.
Và đơn giá cho xe buýt điện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố được giao tham mưu nội dung dự thảo.
Để Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo Ban cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân.
Về kết quả thực hiện thí điểm.
Cụ thể, tập trung phân tích, đánh giá nguyên nhân đối với các tồn tại, hạn chế.
Để đề ra phương hướng thực hiện phù hợp trong giai đoạn tiếp theo.
Nghiên cứu, đề xuất tỷ lệ trợ giá nếu có và phương thức thực hiện phù hợp.
Đúng quy định nhằm khuyến khích hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Sử dụng năng lượng xanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để giúp cho người lao động có cơ hội tìm kiếm được việc làm sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Từ những nguồn uy tín, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Tp hcm.
Đã tổ chức tư vấn việc làm miễn phí.
Cho người lao động tại các bến xe, nhà ga trên địa bàn của thành phố.
Thời điểm sau Tết Nguyên Đán là lúc rất đông lao động.
Từ các tỉnh thành phố quay lại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục công việc.
Số lượng người lao động tìm kiếm công việc mới cũng từ đó tăng lên.
Đặc biệt do tình hình kinh tế có phần khó khăn.
Một số lượng lớn người lao động chọn di chuyển bằng các phương tiện công cộng vào thành phố.
Qua các bến xe nhà ga trên địa bàn.
Vì vậy dễ xuất hiện tình trạng các cá nhân tổ chức môi giới không phép.
Lừa đảo người lao động tại các khu vực này.
Để ngăn chặn các hành vi lừa đảo người lao động.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tp hcm.
Đã cử cán bộ đặt bàn làm việc treo băng rôn.
Phát tờ rơi và tư vấn giới thiệu việc làm miễn phí cho người lao động.
Ngay tại ba bến xe lớn.
Bến xe miền Tây, bến xe miền Đông, bến xe An Sương và ga Hòa Hưng.
Hiện tại là em mong muốn là tìm việc làm phù hợp với việc học của mình. Thì.
Em đã học tốt nghiệp trường cao đẳng FPT ngành thương mại điện tử.
Thì em cũng muốn là đi theo ngành này để có thể là phát triển sự nghiệp ạ.
Hiện tại thì em thấy là.
Công ty đã tư vấn cho như thế này thì.
Người lao động có thể dễ dàng tìm được vị trí mong muốn.
Phù hợp với công việc và bản thân của mình.
Theo cái ngành học mà em đang theo đuổi.
Bây giờ thì hiện tại là em đang cân nhắc.
Đối với những cái ngành nghề liên quan tới kỹ thuật.
Dạ, em thấy thì cái chương trình này của nhà nước nó khá là hiệu quả.
Tại vì cái nơi công cộng như vậy thì rất là dễ tiếp cận.
Đối với những cái người mà người ta chưa có việc làm.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm tp hcm.
Sau Tết Nguyên đán, các doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng rất cao.
Để phục vụ sản xuất kinh doanh.
Do đó người lao động các tỉnh đến thành phố.
Không lo thiếu việc làm.
Trước tình hình nhiều đơn hàng sản xuất quay trở lại.
Nhằm đáp ứng nhân lực phục vụ sản xuất sau Tết.
Các doanh nghiệp còn thực hiện nhiều chính sách ưu đãi.
Để thu hút nhân lực.
Theo thông tin thu thập của Trung tâm.
Thông qua các doanh nghiệp đăng ký tuyển dụng.
Hiện có 102 doanh nghiệp đang có nhu cầu tuyển dụng.
Với tổng nhu cầu tuyển là 19.285 vị trí việc làm.
Em thấy khá là tiện.
Bởi vì thay vì chúng ta đi ra bên ngoài.
Và phải đi đây đó để tìm hiểu.
Những cái chỗ làm.
Thì khi mà có một cái trung tâm.
Giới thiệu việc làm.
Thì nó sẽ khiến cho chúng ta tối giản hơn thời gian.
Giúp ích cho.
Những lứa sinh viên của tụi em nhiều hơn.
Rất là đánh giá cao việc này.
Tại các bến xe ga tàu.
Nhân viên trung tâm còn tiếp nhận đăng ký.
Tìm kiếm việc làm cho người lao động.
Đăng ký tuyển dụng.
Đăng ký cho người có nguyện vọng đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng đăng ký học nghề.
Ngoài ra, các điểm tư vấn lưu động này.
Còn thông tin cho người lao động các đơn vị.
Đang có nhu cầu tuyển dụng.
Các địa chỉ giới thiệu việc làm uy tín trên địa bàn thành phố.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Năm 2024 với chủ đề.
Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Sẽ diễn ra từ ngày 7 cho đến ngày 17 tháng 3.
Với nhiều hoạt động nổi bật.
Một trong những điểm nhấn sẽ có khoảng là 5.000 người.
Từ nhiều độ tuổi và giới tính khác nhau.
Tham gia chương trình đồng diễn áo dài.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là sự kiện đánh dấu chặng đường 10 năm phát triển.
Và tiếp tục duy trì các chương trình hoạt động.
Hưởng ứng lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển lễ hội trở thành.
Sản phẩm du lịch văn hóa độc đáo hàng năm.
Theo đó, lễ hội áo dài.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Có sự tham gia đồng hành với vai trò đại sứ hình ảnh.
Của hơn 20 khách mời.
Người nổi tiếng đang hoạt động trong nhiều lĩnh vực.
Bên cạnh đó, lễ hội.
Cũng nhận được sự tham gia hưởng ứng.
Của 30 nhà thiết kế áo dài nổi tiếng.
Đến từ nhiều địa phương trên cả nước.
Với những bộ sưu tập đặc biệt.
Thể hiện màu sắc văn hóa độc đáo của Việt Nam.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Và các bộ sưu tập được đặt hàng thiết kế.
Dành riêng cho lễ hội.
Cùng các bộ sưu tập áo dài thiếu nhi ấn tượng.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Sẽ gồm nhiều hoạt động đặc sắc.
Trong đó, chương khai mạc sẽ được tổ chức.
Vào tối ngày 7 tháng 3.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đường Nguyễn Huệ với hai chương gồm áo dài tâm hồn Việt.
Hóa Việt và áo dài ra thế giới.
Chương trình đồng diễn với áo dài.
Dự kiến diễn ra vào sáng ngày 8 tháng 3.
Tại khu vực tuyến đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Đây cũng là sự kiện chào mừng
Năm Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3.
Với điểm nhấn là hoạt động đồng diễn.
Trang phục áo dài với sự tham dự.
Của khoảng 5.000 người từ các độ tuổi.
Giới tính khác nhau.
Trong thời gian diễn ra lễ hội.
Cũng sẽ diễn ra hoạt động không gian triển lãm.
Và tương tác với áo dài.
Gian hàng áo dài không đồng dành cho các nữ công nhân.
Không gian quảng bá 100 điều thú vị.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, ban tổ chức cũng trưng bày.
Và trang trí không gian trải nghiệm mặc áo dài.
Miễn phí dành cho người dân và du khách.
Cũng như phối hợp với công đoàn.
Đoàn Thanh niên thành phố phát động quyên góp.
Và tặng áo dài, vải may áo dài.
Dành cho hội viên phụ nữ.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, lễ hội còn có các hoạt động.
Như chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Áo dài sắc màu thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi duyên dáng áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi vẽ trên áo dài.
Cuộc thi áo dài online với chủ đề.
Áo dài và 100 điều thú vị.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội áo dài tiếp tục lan tỏa.
Và góp phần đưa áo dài trở thành trang phục.
Quen thuộc của người dân thành phố.
Từ sinh hoạt đời thường, nét đẹp tại công sở.
Đến các sự kiện trọng đại.
Truyền tải hình ảnh văn hóa, du lịch thành phố nói chung.
Và du lịch Việt Nam nói riêng.
Đến người dân trong nước và khách du lịch quốc tế.
Thông qua các hoạt động trong chương trình.
Và các kênh truyền thông.
Từ đó góp phần kích cầu du lịch và hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực liên quan.
Sau Tết thì giá dòng sản phẩm iPhone 15.
Tại Việt Nam đã được điều chỉnh giảm thêm.
Từ 1 cho đến 2 triệu đồng so với trước đó.
Đây là giá thấp nhất kể từ.
Thời điểm đại lý mở bán thiết bị chính hãng.
vào cuối tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Ngay sau khi mở bán.
Nhanh chóng trở thành tâm điểm trên thị trường.
Với nhu cầu mua sắm vượt xa lượng hàng hóa được phân bổ.
Với mức giá niêm yết ban đầu cho các phiên bản.
256 g, 512 g và 1T.
Lần lượt là 35, 41 và 47 triệu đồng.
Sản phẩm này lập tức thu hút sự chú ý.
Của đông đảo người tiêu dùng.
So với mức đỉnh khi sản phẩm bị khan hàng.
Máy đang rẻ hơn từ 5 đến 7 triệu đồng.
Ngoài ra gần như không có chênh lệch nhiều.
Về giá bán giữa các đơn vị bán lẻ trong nước.
khác biệt khoảng từ hai trăm linh đến ba trăm linh ngàn đồng
Tùy thuộc vào màu sắc.
Thành phố Hoa Đà Lạt có thêm danh hiệu mới.
Thành phố sáng tạo.
Cuối tháng 10 năm vừa qua thì Đà Lạt và Hội An.
Được UNESCO công nhận tham gia vào mạng lưới thành phố sáng tạo.
Riêng đối với Đà Lạt.
Đây là thành phố sáng tạo đầu tiên của Việt Nam.
Về lĩnh vực âm nhạc.
Mở ra cơ hội hợp tác phát triển.
Đà Lạt được kỳ vọng sẽ tạo sức bật mới.
Nếu có những cách làm phù hợp.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thành phố của ngàn hoa.
Bên thông reo trong sương mù.
Nơi nhịp sống mỗi ngày kết dệt bằng êm đềm và mộng mơ.
Sức hút của thành phố này như tăng thêm bội phần.
Khi tại nhiều không gian trên phố núi.
Lúc nào cũng đong đầy tiếng nhạc.
Hiệu ứng đầu tiên khi Đà Lạt được công nhận.
Là thành phố sáng tạo âm nhạc của UNESCO.
Chính là nhiều người cùng chung mong muốn.
Đến Đà Lạt để du lịch cùng âm nhạc.
Từ cái thành phố mộng mơ này.
Con người cũng yêu cuộc sống.
Yêu ca hát.
Yêu các chương trình nghệ thuật.
Và mọi người trở lại thành phố Đà Lạt.
Thấy thảnh thơi.
Tham gia vào mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Đà Lạt có cơ hội tiếp nhận những kinh nghiệm hay.
Từ các thành phố sáng tạo trên thế giới.
Mở ra cơ hội hợp tác.
Tạo dựng không gian sáng tạo và đổi mới cho địa phương.
Đồng thời tăng thêm giá trị cho Đà Lạt.
Thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Hợp tác đầu tư và du lịch.
Âm nhạc nó là cái trọng tâm.
Là chiến lược phát triển.
Nhưng xung quanh nó sẽ tạo ra một hệ sinh thái công nghiệp văn hóa đi theo.
Tại vì làm được nhạc thì phải có thiết kế đi theo, đúng không?
Và ra mắt âm nhạc.
Biểu diễn âm nhạc thì nó cần một không gian kiến trúc đẹp.
Tham gia mạng lưới sáng tạo âm nhạc.
Đà Lạt phải thực hiện 3 sáng kiến.
Ở cấp địa phương là di sản âm nhạc của tương lai.
Giáo dục âm nhạc vì cộng đồng.
Củng cố hệ thống mạng lưới không gian sáng tạo.
Với mạng lưới ở cấp quốc tế.
Đà Lạt sẽ tổ chức 3 chương trình.
Một là hòa âm cồng chiêng Đông Nam Á.
Diễn ra hàng năm.
Hai là chương trình Thanh âm Đại Ngàn.
Hợp tác giữa Đà Lạt với các thành phố trong mạng lưới.
Thành phố sáng tạo lĩnh vực âm nhạc.
Và ba là chương trình Festival âm nhạc quốc tế.
Lang Biang tổ chức 2 năm một lần.
Hiện tại, Đà Lạt tiếp tục xây dựng.
Kế hoạch phát triển thành phố sáng tạo âm nhạc.
Dựa trên đóng góp của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Kết nối với các tổ chức văn hóa.
Cũng như huy động nhiều nguồn lực xã hội.
Xây dựng thành phố Đà Lạt.
Là một điểm đến.
Khi mọi người đến đây là đều cảm nhận.
Đây là một thành phố sáng tạo về lĩnh vực âm nhạc.
Đồng thời thành phố cũng sẽ tiếp tục.
Thu hút các dự án.
Đặc biệt là những cái nhóm ban nhạc trẻ.
Tham gia vào mạng lưới.
Thành phố sáng tạo của UNESCO.
Đà Lạt phải thực hiện một lộ trình với rất nhiều việc không dễ dàng.
Nhưng từ những bài học kinh nghiệm.
Của các thành phố sáng tạo trên thế giới.
Từ khả năng huy động cộng đồng.
Bắt đầu từ mùa xuân mới năm 2000.
Đà Lạt đang từng bước tạo dựng sức bật mới.
Sức bật từ không gian sống.
Mà ở đó, ngày ngày.
Mọi người đều được đón nhận cơ hội sáng tạo.